Hòa chung với không khí đón Trung thu của một số nước châu Á.
Rất nhiều hoạt động sôi nổi dành cho trẻ em đã diễn ra trên khắp cả nước.
Tại thành phố Việt Trì và nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đã diễn ra các hoạt động vui chơi sôi nổi và tặng quà cho các cháu thiếu nhi.
Nhân dịp Tết Trung thu 2017 với chủ đề Kinh đô Văn Lang, trăng rằm tỏa sáng.
Mở đầu đêm hội trăng rằm rước đèn trung thu.
Người dân và các em thiếu nhi đã được chiêm ngưỡng các mô hình đèn trung thu kích thước lớn.
Tạo hình đẹp mắt đến từ các phường xã.
Đây cũng là lần đầu tiên hoạt động này được tổ chức trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Tiếp đó là màn biểu diễn nghệ thuật đặc sắc do các em học sinh biểu diễn.
Với nhiều tiết mục hát múa về Trung thu, ca ngợi quê hương đất nước.
Thu hút đông đảo nhân dân và các em thanh thiếu niên nhi đồng đến xem và cổ vũ.